Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Đối với Bùi Văn Vượng và Chu Đức Hùng, nguyên là trạm trưởng và kế toán trạm khuyến nông huyện Đắc Hà.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo cáo trạng, từ tháng 1 năm 2009 đến tháng 5 năm 2015, Vượng và Hùng đã không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ.
Trong việc quản lý thu chi ngân sách nhà nước giao cho trạm khuyến nông.
Cả hai đã hợp thức hóa các hợp đồng kinh tế để rút tiền từ thực hiện các chương trình dự án.
Để chi cho các mục đích không đúng theo quy định, gây thất thoát lãng phí 1 tỷ 200 triệu đồng.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Bùi Văn Vượng 7 năm 6 tháng tù, bồi thường hơn 347 triệu đồng.
Cho Trung tâm Dịch vụ Nông nghiệp Đắc Hà và Chu Đức Hùng 4 năm 6 tháng tù.
Công an quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh cho biết vẫn đang phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ của công an thành phố.
Tiến hành lấy lời khai các nhân chứng cùng những người có liên quan để điều tra làm rõ vụ người đàn ông.
Bị sát hại trong căn nhà trên địa bàn.
Vào trưa ngày 1 tháng 2, một người đàn ông trú tại quận Bình Tân xảy ra mâu thuẫn với hai người đàn ông khác.
Trong căn nhà tại hẻm đường Ao Đôi, phường Bình Trị Đông A.
Một lúc sau, người trong nhà kiểm tra thì phát hiện nạn nhân nằm trên vũng máu với nhiều vết đâm trên người.
Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong do vết thương quá nặng.
Bước đầu cơ quan công an cho biết đã bắt giữ được một nghi phạm để tiến hành điều tra.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Thanh Phong.
Trú tại phường 7 thành phố Trà Vinh về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra, vào ngày 3 tháng 9 năm 2022, trong lúc ăn nhậu, Đoàn Chí Thành hỏi mượn Phong.
Cây súng rulo có lắp sẵn 6 viên đạn. Đến.
Năm tháng 9, trong lúc ngồi nhậu, giữa Thành và một nhóm người xảy ra mâu thuẫn.
Nên Thành đã dùng súng bắn làm một người bị thương.
Đến 20 giờ cùng ngày, Phong đã đến cơ quan công an tự nguyện giao nộp súng và 5 viên đạn.
Đồng thời khai nhận mua khẩu súng trên của một người quen tại tp hcm.
Kết quả giám định xác định khẩu súng trên là súng quân dụng.
Với hành vi mua bán tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Sau đối tượng đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam vào ngày hôm nay.
Vào ngày 14 tháng 1, lực lượng công an tiến hành kiểm tra quán karaoke Quỳnh Hương.
Thì phát hiện tại ba phòng có khách đang có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua kiểm tra ban đầu, được biết quán karaoke này do Lê Thị Mỹ Dung.
Trú tại tp Huế làm chủ, hoạt động từ năm 2015 đến nay.
Quán có 16 phòng, trong đó có 6 phòng để khách hát karaoke.
Còn 10 phòng bố trí để cho khách sử dụng trái phép chất ma túy.
Do thiếu tiền tiêu xài, Vàng Văn Thương và Hoàng Văn Cương.
Cùng chú tại huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu đã bàn nhau đi cướp tài sản.
Tuy nhiên, các đối tượng đã bị công an thành phố Lai Châu bắt giữ chỉ sau 5 giờ gây án.
Vào chiều tối ngày 1 tháng 2, chị Nguyễn Thị Hoài đang bán vé số.
Tại đường Trần Đại Nghĩa, thành phố Lai Châu.
Thì bị hai thanh niên đi xe máy cướp giật một túi sách.
Bên trong có gần 2 triệu đồng, nhiều tập vé số và một con dấu.
Đến 22 giờ cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ.
Được Thương và Cương, thu giữ một xe máy và số tiền gần 760.000 đồng.
Qua test nhanh, hai đối tượng trên đều dương tính với ma túy.
Trong không khí toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta đang thi đua sôi nổi.
Chào mừng 93 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày ba tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2023.
Vào chiều ngày hôm nay, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Đảng ủy Văn phòng Trung ương Đảng đã tổ chức lễ trao huy hiệu.
55 năm tuổi Đảng.
Tặng đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tham dự buổi lễ có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng, Thường trực Ban Bí thư.
Đã trân trọng trao huy hiệu 55 tuổi Đảng và tặng hoa chúc mừng đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
được kết nạp đảng vào ngày mười chín tháng mười hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Với 55 năm đứng trong hàng ngũ của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng luôn tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Trong mọi hoàn cảnh luôn tỏ rõ bản lĩnh trí tuệ của người cộng sản kiên cường.
Kiên định chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, giữ gìn nêu.
Và lan tỏa phẩm chất đạo đức cách mạng trong sáng, tính tiên phong, gương mẫu.
Không ngừng học tập, tu dưỡng, rèn luyện.
Trải qua nhiều cương vị quan trọng do Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Đồng chí Nguyễn Phú Trọng đã có nhiều cống hiến to lớn, quan trọng.
Cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Nhất là trong công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với Đảng, nhà nước và nhân dân.
Và toàn thể các đồng chí.
Nguyện suốt đời phấn đấu hy sinh, tuyệt đối trung thành với lý tưởng.
Sự nghiệp cách mạng của Đảng, ra sức tu dưỡng rèn luyện.
Cố gắng học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Để xứng đáng là một đảng viên của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nhân dịp này, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng kính chúc các đồng chí lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Chúc các đồng chí đại biểu có mặt cùng gia đình.
Hôm nay tại Hà Nội, Ban Nội chính Trung ương và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phối hợp tổ chức lễ ra mắt cuốn sách.
Kiên quyết, kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Góp phần xây dựng Đảng và nhà nước ta ngày càng trong sạch vững mạnh.
Của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Gọi tắt là ban chỉ đạo.
Dự lễ ra mắt có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Phó trưởng Ban chỉ đạo.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Lãnh đạo các cơ quan trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Võ Văn Thưởng nêu rõ.
Nội dung những bài viết tư tưởng, quan điểm chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư.
Trong cuốn sách này được rút ra từ thực tiễn phong phú.
Thể hiện tầm nhìn, trí tuệ sáng suốt, sự chỉ đạo sâu sát.
Quyết liệt, toàn diện, đầy sức thuyết phục của đồng chí Tổng Bí thư.
Góp phần làm sáng rõ tư duy lý luận của Đảng ta về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực và xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Cuốn sách cho thấy sự nhất quán giữa nói và làm.
Sự kiên trì đấu tranh không ngừng nghỉ.
Sự thống nhất giữa những nung nấu nhiều năm.
Và hành động quyết liệt trong đấu tranh với tham nhũng tiêu cực.
Của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Để xây dựng chỉnh đốn Đảng ta ngày càng trong sạch vững mạnh.
Nội dung cuốn sách còn biểu hiện sự đồng tình, ủng hộ, cổ vũ của các tầng lớp nhân dân.
Đại biểu Quốc hội, chính khách, học giả nước ngoài đối với công tác phòng chống tham nhũng tiêu.
Cực ở Việt Nam. Cuốn sách là tài liệu rất giá trị cả về mặt lý luận và thực tiễn.
Có thể coi là cuốn cẩm nang về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở nước ta.
Qua cuốn sách này, bạn đọc trong và ngoài nước hiểu rõ hơn.
Về chủ trương, đường lối và quyết tâm đấu tranh chống giặc nội xâm.
Ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm tham nhũng tiêu cực của Đảng, nhà nước ta.
Một cuộc chiến không tiếng súng nhưng vô cùng quyết liệt, cam go.
Đồng chí Võ Văn Thưởng đề nghị sau lễ ra mắt sách.
Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì, phối hợp với Ban Nội chính Trung ương.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và các cơ quan báo chí.
Bằng nhiều hình thức phong phú, thiết thực, phù hợp, tập trung tuyên truyền.
Giới thiệu về nội dung cuốn sách đến đông đảo cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức và các tầng lớp nhân dân.
Các cấp ủy tổ chức Đảng sớm tổ chức cho cán bộ đảng viên đọc, nghiên cứu.
Quán triệt sâu sắc nội dung cuốn sách, đưa vào nội dung sinh hoạt tri bộ.
Liên hệ với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực của địa phương, đơn vị mình.
Hệ thống giáo dục quốc dân, nhất là các học viện, trường chính trị, trường đại học, cao đẳng cả nước.
Trên cơ sở nội dung cuốn sách xây dựng thành tài liệu học tập.
Nghiên cứu về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Cấp ủy, tổ chức đảng các cấp các ngành địa phương.
Cần vận dụng đúng đắn, phù hợp các bài học kinh nghiệm.
Được đúc rút từ quá trình lãnh đạo chỉ đạo công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực nêu trong cuốn sách.
Tại buổi lễ, các đồng chí lãnh đạo đã bấm nút phát hành sách điện tử, tặng sách cho 47 cơ quan đơn vị.
Vào chiều tối ngày hôm nay, Văn phòng Chính phủ tổ chức họp báo Chính phủ thường kỳ.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Trần Văn Sơn, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Người phát ngôn của chính phủ.
Đây là buổi họp báo đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Và diễn ra sau phiên họp chính phủ thường kỳ diễn ra cùng ngày.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Người phát ngôn của Chính phủ đã thông tin khái quát về phiên họp Chính phủ tháng 1 năm 2023.
Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tại phiên họp, các thành viên chính phủ, lãnh đạo các địa phương thống nhất nhận định.
Thực hiện chỉ thị của Ban Bí thư và Thủ tướng Chính phủ về tổ chức Tết Quý Mão năm 2023.
Các bộ ngành địa phương đã nỗ lực chỉ đạo quyết liệt tổ chức Tết Nguyên đán đầm ấm.
Vui tươi, lành mạnh, an toàn, tiết kiệm, mọi người mọi nhà đều có Tết.
Các lực lượng tổ chức ứng trực đầy đủ, nhất là lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường kiểm tra.
Xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Qua đó ngăn ngừa tai nạn giao thông và các vụ việc gây mất trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt, các chiến sĩ công an nhân dân đã có nhiều hành động, hình ảnh đẹp.
Thể hiện tinh thần hết lòng vì nhân dân, mang tính nhân văn, nghĩa tình sâu sắc như quán ăn miễn phí.
Chuyến xe không đồng, chợ không đồng, cửa hàng không đồng.
Trả lời câu hỏi của các phóng viên báo chí về tiến độ điều tra các vụ án tham nhũng tiêu cực.
Thời gian qua như vụ Việt Á, vụ án Cục lãnh sự.
Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Về mục tiêu, Bộ Công an cố gắng kết thúc điều tra trong quý 1 năm 2023.
Tuy nhiên do án tải hồ sơ cho nên cũng không loại trừ khả năng có thêm những tình tiết mới.
Đến nay thì cơ quan điều tra các cấp đã khởi tố, đối với vụ án ở Cục Lãnh sự thì đã khởi tố 41 bị can.
Tăng 2 bị can so với lần họp báo trước và đã phong tỏa kê biên ngăn chặn.
Cái số tiền lên khoảng 80 tỷ đồng.
Đối với vụ Việt Á thì đã khởi tố là 104 bị can, cũng tăng 2 bị can so với lần họp báo trước.
Và cái số tiền phong tỏa kê biên rồi là khoảng 1.700 tỷ đồng.
Liên quan vụ án xảy ra tại một số trung tâm đăng kiểm và Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Trung tướng Tôn Sô thông tin, đến nay, công an các địa phương đã tiến hành khám xét 32 trung tâm.
khởi tố hai trăm bốn mươi tám
Đây là một vụ án tham nhũng có tổ chức, hành vi sai phạm tiêu cực có hệ thống.
Được tổ chức xuyên suốt từ một số lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, phòng kiểm định xe cơ giới.
Đến giám đốc nhiều trung tâm đăng kiểm, gây hậu quả đặc biệt lớn cho xã hội.
Qua điều tra cho thấy là một vài lãnh đạo phòng kiểm định thì họ nhận tiền hối lộ định kỳ.
Theo tháng, theo quý của một số trung tâm đăng kiểm.
Để mà thứ nhất là bỏ qua các lỗi trong hồ sơ xin cấp phép hoạt động.
Thứ hai là bỏ qua lỗi vi phạm trong quá trình kiểm tra, đánh giá định kỳ hoặc đột xuất.
Thứ ba là để ký duyệt cấp các cái mã đăng kiểm.
Hay là họ còn thuê viết phần mềm có tính năng chỉnh sửa kết quả.
Kiểm định về khí thải, rồi về phanh, rồi về đèn chẳng hạn.
Để mà nhận cái tên như thế, tức là xuyên suốt và có tổ chức.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, khi cơ quan công an tiến hành khám xét một số trung tâm đăng kiểm.
Có dư luận cho rằng cơ quan công an làm như thế này.
Là ảnh hưởng đến người dân. Tuy nhiên, thực tế hoàn toàn không phải như vậy. Từ khi điều tra vụ án đến nay thì cơ quan công an không ra một cái quyết định nào hoặc không ra một cái văn bản tố tụng nào về việc dừng này.
Tạm dừng, đình chỉ hoạt động đối với các trung tâm kiểm định xe cơ giới. Mà quá trình tố tụng này hoàn toàn thực hiện đúng luật, chỉ thu giữ tài liệu vật chứng liên quan trực tiếp đến các hành vi phạm tội của đối tượng. Khi cơ quan công an tiến hành một số các cái cuộc khám xét đấy thì có những cá nhân dự kiến là thông báo với tất cả các trạm đăng kiểm trên toàn quốc là ngừng hoạt động.
Để tạo áp lực đối với công an, để tạo áp lực đối với, tức là dùng dư luận xã hội để tạo áp lực.
Và cơ quan công an đã cảnh báo đến các cái cá nhân này và cái thủ đoạn đó của họ đã không thực hiện được.
Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, Bộ Công an đã kiến nghị với Bộ Giao thông Vận tải.
Thực hiện một loạt nhóm giải pháp để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Đối với hoạt động đăng kiểm xe cơ giới.
Ngày 16 tháng 3 năm 2022, Bộ Chính trị khóa 13 đã ban hành nghị quyết số 12.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.

Tinh thông về nghiệp vụ, vững vàng về tư tưởng chính trị. Giáo dục đào tạo chính là nhân tố quyết định để lực lượng công an nhân dân đạt được mục tiêu này.
Thưa quý vị, sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm đến sự phát triển của giáo dục nước nhà.
Người chỉ rõ nền giáo dục Việt Nam là nền giáo dục vì con người.
Có vai trò huấn luyện, bồi dưỡng, phát triển toàn diện con người Việt Nam mới xã hội chủ nghĩa.
Thấm nhuần sâu sắc tư tưởng Hồ Chí Minh, quán triệt đầy đủ toàn diện quan điểm, chủ trương của Đảng.
Nhất là trong giai đoạn đổi mới đất nước.
Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an luôn xác định giáo dục đào tạo trong công an nhân dân là nhân tố căn bản.
Then chốt, quyết định chất lượng nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an qua các thời kỳ.
Và tác động trực tiếp đến kết quả các mặt công tác công an.
Tổng kết thực tiễn, phát triển hệ thống lý luận nghiệp vụ công an.
Đổi mới cái phương thức tổ chức đào tạo theo hướng gắn kết chặt chẽ giữa dạy học và nghiên cứu khoa học.
Giữa lý luận và thực tiễn, giữa nhà trường với công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường hợp tác với các cơ sở giáo dục ngoài ngành và nước ngoài.
Trong đào tạo, nghiên cứu khoa học, chuyển giao công nghệ, đào tạo và bồi dưỡng nhà giáo.
Mỗi nhà giáo cũng cần phải nhận thức rõ về sứ mệnh vẻ vang và trách nhiệm lớn lao của mình.
Là người truyền cảm hứng và thắp lên cái ngọn lửa đam mê học tập, say mê nghề nghiệp.
Khơi dậy cái tình yêu quê hương đất nước.
Khát khao cống hiến cho lý tưởng cách mạng.
Mỗi nhà giáo là một tấm gương sáng cho học viên noi theo.
Xứng đáng là người chiến sĩ tiên phong trên mặt trận giáo dục đào tạo của lực lượng Công an Nhân dân.
Với tinh thần yêu nghề, yêu ngành, các nhà giáo Công an Nhân dân đã đào tạo, bồi dưỡng.
Huấn luyện hàng chục vạn cán bộ chiến sĩ vừa hồng vừa chuyên.
Phục vụ đắc lực cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dưới sự hướng dẫn đào tạo trực tiếp của đội ngũ nhà giáo công an nhân dân.
Các thế hệ học viên sau khi ra trường đã có mặt ở mọi nẻo đường Tổ quốc.
Phát huy những tri thức, kỹ năng được học tập tại trường.
Áp dụng có hiệu quả trên mặt trận bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự xã hội.
Nhiều cựu học viên Công an Nhân dân giữ những trọng trách quan trọng của Đảng, Nhà nước và ngành công an.
Nhiều đồng chí được Đảng, Nhà nước tặng danh hiệu cao quý, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Với những bước tiến vượt bậc, công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Đã hòa nhập với tiến trình đổi mới chung của nền giáo dục quốc dân.
Chất lượng đào tạo, bồi dưỡng ngày càng được nâng cao.
Không chỉ đáp ứng yêu cầu cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao cho ngành công an.
Mà đồng thời thực hiện nhiệm vụ chính trị của Đảng và Nhà nước giao.
Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị đã chỉ rõ những thời cơ, thách thức của lực lượng công an nhân dân trong giai đoạn mới.
Để đáp ứng nhiệm vụ, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải có những bước chuyển mình mạnh mẽ. Trong đó, công tác giáo dục đào tạo phải đi đầu. Trước tác động của tình hình thế giới và khu vực, tình hình an ninh trật tự an toàn xã hội của đất nước ta thời gian tới sẽ còn tiếp tục diễn biến phức tạp, nhiệm vụ đặt ra cho các trường Công an Nhân dân.
Trong đó có Học viện Cảnh sát Nhân dân là hết sức nặng nề. Việc đổi mới, nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo tại Học viện An ninh Nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12.
Một là tạo ra bước đột phá trong đào tạo, nghiên cứu khoa học của học viện.
Góp phần đào tạo đội ngũ cán bộ công an có năng lực, trình độ chuyên môn cao.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, có nhân cách đạo đức trong sáng, nhân văn.
Hết lòng phục vụ Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong giai đoạn mới.
Hai là Học viện An ninh Nhân dân sẽ tiếp cận được hệ thống chương trình, nội dung đào tạo hiện đại, tiên tiến.
Phù hợp với trình độ của khu vực và thế giới.
Đáp ứng yêu cầu thực tiễn bảo vệ an ninh trật tự.
Thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, công tác giáo dục đào tạo công an nhân dân.
Thời gian qua đã có sự chuyển mình, đổi mới sâu sắc, toàn diện và đồng bộ.
Các trường Công an Nhân dân tập trung hoàn thiện, đổi mới ngành, chuyên ngành đào tạo.
Chương trình đào tạo và phương thức đào tạo, nhất là chuyển đổi phương thức tuyển sinh.
Tháng 11 vừa qua, hơn 2.000 thí sinh chính thức bước vào kỳ thi tuyển sinh văn bằng hai các trường Công an Nhân dân.
Kỳ thi được tổ chức với mục đích tuyển sinh, tuyển dụng những công dân.
Có trình độ tốt nghiệp đại học ở ngành ngoài, có học lực khá giỏi vào các trường Công an Nhân dân.
Đây là một định hướng quan trọng trong việc mở rộng nguồn tuyển.
Thu hút được học viên tốt nghiệp loại giỏi, nhân tài và lực lượng công an nhân dân.
Chủ trương của Bộ tuyển các em có cái trình độ tốt nghiệp đại học vào trong trường Đại học Phòng cháy chữa cháy là rất đúng đắn.
Bước đầu thì đánh giá là các em là những học viên có kiến thức chuyên môn.
Và có một phần kiến thức.
Thực tế, cho nên là cái công tác giảng dạy của chúng tôi cũng rất là thuận lợi.
Chúng tôi hy vọng rằng là cái số lượng số mà thí sinh đã được tuyển vào trường.
Sau khi tốt nghiệp sẽ đạt cái mục tiêu, đáp ứng cái yêu cầu của công tác công an trong tình hình mới. Năm học 2022.
2023 cũng là năm đầu tiên Bộ Công an tổ chức.
Đánh giá năng lực để tuyển sinh vào các trường Công an Nhân dân.
Bài thi gồm hai phần tự luận và trắc nghiệm.
Trong đó đáng chú ý phần trắc nghiệm đòi hỏi kiến.
Toàn diện ở cả hai lĩnh vực tự nhiên và xã hội.
Theo quy định, việc xét tuyển bằng điểm tốt nghiệp trung học phổ thông.
Điểm bài thi đánh giá năng lực 60%.
Việc kết hợp này nhằm vừa đảm bảo được kiến thức, năng lực cơ bản.
Vừa đáp ứng được khẩu phần hóa thí sinh. Em nghĩ.
Bài thi đánh giá năng lực năm nay là một bài thi rất là hay.
Bởi vì nó sẽ cho bọn em cơ hội để phát triển.
Cũng như là cho bọn em thể hiện năng lực của mình ở bài thi đánh giá năng lực.
Vì bài thi đánh giá năng lực này mức độ câu hỏi ở mức độ vận dụng và vận dụng cao.
Vì vậy nên một số bạn học tủ thì em nghĩ sẽ không được điểm cao ở phần thi này.
Nhờ có cái bài thi đánh giá này mà cái kết quả của các cái thí sinh tuyển vào các trường công an năm nay.
Không còn mưa cái điểm tuyệt đối, không còn mưa điểm 10 nữa.
Thì tôi cho rằng đây là tín hiệu rất là đáng mừng.
Theo thống kê, với gần 9.000 thí sinh dự thi đánh giá.
Nhưng chỉ có gần 46% thí sinh đạt số điểm 50 trở lên trong thang điểm.
Các thí sinh này đều đạt được học.
Lực khá giỏi trong 3 năm học trung học phổ thông.
Điều này cho thấy mức độ phân hóa, chất lượng, phổ điểm, độ khó của bài thi đánh giá năng lực.
Qua đó giúp Bộ Công an lựa chọn chính xác các thí sinh có năng lực chất lượng tốt.
Để đào tạo bổ sung cho nguồn nhân lực của lực lượng công an nhân dân.
Chúng tôi đặt ra đối với cái công tác tuyển sinh năm nay là phải có sự cân bằng kiến thức.
Kể cả kiến thức tự nhiên, xã hội và yêu cầu kể cả cái việc là các em phải có ngoại ngữ.
Để thi vào các học viện trường Công an Nhân dân.
Với cái mục tiêu là phấn đấu đến năm 2025, 2030 là xây dựng cái lực lượng công an nhân dân ấy.
Thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Đảng ta xác định đầu tư cho giáo dục là đầu tư phát triển.
Được ưu tiên đi trước trong các chương trình kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Giáo dục đào tạo là nhân tố quyết định tới nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Hiện nay, các trường Công an Nhân dân đang tích cực thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bằng những đề án triển khai cụ thể, với những bước đi, lộ trình cụ thể.
Sớm đưa các cơ sở giáo dục công an nhân dân đạt chuẩn quốc gia, ngang tầm khu vực và thế giới.
Xứng đáng với sự tin tưởng và các phần thưởng cao quý mà Đảng, Nhà nước đã trao tặng.
Phần trình bày của tôi đến đây cũng xin được kết thúc.
Mời quý vị cùng trở lại trường quay với những nội dung đáng chú ý khác.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố bị can.
Nguyễn Ngọc Hai, cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận về tội vi phạm quy định.
Về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí liên quan đến việc.
Giúp công ty cổ phần Tân Việt Pháp được hưởng lợi số tiền hơn 45 tỷ đồng trái quy định.
Cùng bị truy tố về tội danh trên có 10 bị can là cựu cán bộ, lãnh đạo tỉnh Bình Thuận.
Trong vụ án này, bị can Nguyễn Văn Phong, cựu giám đốc Sở Tài chính.
Bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào năm 2013, Ubnd tỉnh Bình Thuận chủ trương bán đấu giá 3 lô đất.
Tại phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết với giá khởi điểm hơn 111 tỷ đồng.
Tương đương 1.200.000 đồng một mét vuông để xây dựng nhà ở thương mại.
Tuy nhiên không có đơn vị cá nhân nào tham gia mua đấu giá.
Đầu năm 2016, giá đất ở tỉnh Bình Thuận liên tục biến động tăng.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai ban hành quyết định điều chỉnh giá đất.
Của tỉnh Bình Thuận, trong đó có khu vực ba lô đất trên.
Là 1.600.000 đồng một mét vuông.
Cho đến đầu năm 2017, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận vẫn giao và cho thuê đất.
Đối với công ty Tân Việt Pháp nhưng lấy giá đất của năm hai nghìn.
Hành vi của các bị can đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 45 tỷ đồng.
Cơ quan tố tụng xác định trong vụ án này.
Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận Nguyễn Ngọc Hai là người chịu trách nhiệm với vai trò chính.
Công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với đối tượng Trương Thanh Phong.
Trú tại phường 7, thành phố Trà Vinh về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo kết quả điều tra vào ngày 3 tháng 9 năm 2022, Đoàn Chí Thành hỏi mượn Phong cây súng rulo.
Bằng kim loại màu trắng có lắp sẵn 6 viên đạn.
Đến ngày năm tháng 9, trong lúc ngồi nhậu, giữa Thành và một nhóm người xảy ra mâu thuẫn.
Nên Thành dùng súng bắn làm một người bị thương.
Biết Thành sử dụng súng gây án, đến 20 giờ cùng ngày, Phong đã đến cơ quan công an.
Tự nguyện giao nộp súng cùng 5 viên đạn chưa sử dụng.
Và khai nhận mua khẩu súng trên của một người quen tại thành phố Hồ Chí Minh.
Kết quả giám định xác định khẩu súng trên là súng quân dụng.